Thông tin từ Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh Quảng Nam, từ ngày 31 tháng 7 đến hết ngày 14 tháng 8.
Số tiền tiếp nhận và tài khoản ủng hộ phòng chống dịch COVID-19 của tỉnh được hơn 21 tỷ đồng.
Đến nay, Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh đã có quyết định phân bổ hơn 4,9 tỷ đồng.
Cho các địa phương và đơn vị để thực hiện công tác phòng chống dịch covid mười chín.
Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Quảng Nam được hỗ trợ hơn 1 tỷ 250 triệu đồng.
Bệnh viện Đa khoa Trung ương Quảng Nam 2 tỷ đồng, Công an tỉnh hơn 400 triệu đồng.
Văn phòng Tỉnh ủy Quảng Nam hơn 40 triệu đồng.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam các huyện Duy Xuyên, Thăng Bình, Đại Lộc, mỗi địa phương 300 triệu đồng.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện Phú Ninh, Hiệp Đức mỗi địa phương 70 triệu đồng.
Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam thành phố Tam Kỳ 150 triệu đồng.
Và Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam huyện Núi Thành 70 triệu đồng.
Ngoài ra, số hàng hóa vật tư y tế tiếp nhận từ các tổ chức cá nhân hỗ trợ từ ngày 29 tháng 7 đến nay.
Đã được Ban Thường trực Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam tỉnh phân bổ cho các địa phương.
Đơn vị trên địa bàn tỉnh để phục vụ cho công tác phòng chống dịch.